Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Đà Nẵng vừa có kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn dịp lễ Giáng sinh.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý và các lễ hội đầu xuân hành hai mươi.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2019 đến ngày 15 tháng 2 năm 2020, đơn vị tập trung lực lượng, phương tiện.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức tấn công, chấn áp các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy, phòng ngừa làm giảm tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây dối trật tự công cộng.
đua xe trái phép, bảo vệ tuyệt đối an toàn các dịp lễ Tết sắp tới.
Thông qua công tác tuần tra, kiểm soát giao thông, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
vận chuyển trái phép pháo nổ, chất nổ, vũ khí, hàng lậu, hàng cấm và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Trên các tuyến giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.